Truyền thông của Triều Tiên gần đây đã đăng tải một video mô phỏng một cuộc tấn công tên lửa nhằm vào Nhà Trắng và các tàu sân bay Mỹ trong bối cảnh leo thang căng thẳng.
Đoạn video bắt đầu với khung cảnh lễ diễu binh hôm 15 tháng 4 của Triều Tiên kỷ niệm 105 năm ngày sinh cố lãnh đạo Kim Il Sung.
Tiếp đó là hình ảnh các tàu sân bay, máy bay ném bom chiến lược và các thiết bị bọc thép khác của Mỹ được đặt trong hồng tâm ngắm bắn giả định của các tên lửa hạm đối hạm và tên lửa Scud của Triều Tiên.
Trong đoạn video, các tàu sân bay của Mỹ dường như đã bốc cháy sau khi bị tên lửa Triều Tiên tấn công.
Đoạn video được đăng tải giữa lúc bán đảo Triều Tiên leo thang căng thẳng với những lời qua tiếng lại giữa Mỹ và Triều Tiên.
Bình Nhưỡng đưa ra cảnh báo sẵn sàng đánh chìm tàu sân bay Mỹ Carl Vinson, tàu dẫn đầu hạm đội tác chiến của Mỹ, được điều đến bán đảo Triều Tiên.